Thưa quý vị, trường Trung học phổ thông Trần Phú, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh là ngôi trường vinh dự được mang tên Tổng Bí thư đầu tiên của Đảng và từng được Bác Hồ gửi thư chúc mừng.
Nhiều năm qua, các thế hệ cán bộ, giáo viên, học sinh của nhà trường đã luôn nỗ lực, cố gắng và đạt nhiều kết quả đáng tự hào.
Giờ học ngoại khóa của học sinh trường Trung học phổ thông Trần Phú, các em được giáo viên hướng dẫn tìm hiểu những kiến thức về cuộc đời sự nghiệp của Tổng Bí thư Trần Phú.
Người con của quê hương Đức Thọ.
Em cảm thấy rất là vinh dự và tự hào khi được học tại ngôi trường này và em hứa sẽ cố gắng học tập và rèn luyện thật tốt để xứng đáng là học sinh của mái trường Trần Phú thân yêu.
Được các thầy cô giới thiệu và hỗ trợ rất nhiều trong việc học tập và tìm hiểu đến những kiến thức liên quan đến Tổng Bí thư Trần Phú.
Vị người mà ngôi trường em đang học vinh dự được mang tên, một con người hết sức vĩ đại.
Em cảm thấy thật sự rất may mắn khi bản thân xuất hiện được trong ngôi trường này.
Cùng với phong trào thi đua dạy tốt học tốt, những năm qua trường Trung học phổ thông Trần Phú luôn chú trọng việc tổ chức nhiều hoạt động khích lệ học tập, giáo dục kỹ năng sống và truyền thống cho học sinh.
Đặc biệt, phòng truyền thống với hàng trăm tư liệu hiện vật liên quan đến quá trình hình thành phát triển của nhà trường đã giúp học sinh có thêm nhiều kiến thức bổ ích.
Hàng năm thì nhà trường đều tổ chức cho học sinh lớp 10.
Tham quan học tập tại khu lưu niệm Tổng Bí thư Trần Phú.
Rồi các em khi mới vào trường thì tham quan học tập tại phòng truyền thống để biết về là quá trình hình thành, phát triển của trường Trung học phổ thông Trần Phú trong 65 năm qua.
Thứ nhất là phải nói rằng là tổ chức học tập rồi lao động, noi gương tấm gương của đồng chí Tổng Bí thư.
Để hoàn thành nhiệm vụ chính trị của nhà trường, trước mắt là tổ chức kỳ thi tốt nghiệp sắp tới đạt kết quả cao nhất.
Với bề dày truyền thống, trường Trung học phổ thông Trần Phú là ngôi trường mà mỗi học sinh phụ huynh ưu tiên lựa chọn để học tập và rèn luyện.
Các cán bộ giáo viên ở đây tự hào gắn bó, cống hiến với khát vọng vươn tới một ngôi trường xuất sắc ở phía Bắc tỉnh Hà Tĩnh.